Trong trận lũ vừa qua, xã Kim Quang, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất.
Với hơn 100 hectare ruộng vườn bị ngập trong bùn.
Ngay sau khi ổn định chỗ ở và đời sống cho nhân dân, chính quyền và bà con các dân tộc trong xã.
Đã tích cực cải tạo đồng ruộng, khôi phục sản xuất, trồng hoa màu thay cho ruộng lúa bị vùi lấp.
Hơn một tuần sau khi xảy ra trận lũ quét lịch sử ngày 5 tháng 8.
San phẳng cánh đồng Quang Kim vốn được coi là vựa lúa của huyện Bát Xát.
Bà con nông dân các dân tộc nơi đây đang tích cực khôi phục lại sản xuất sau lũ quét.
Mặc dù ruộng vườn đã bị san phẳng, không còn phân biệt được của gia đình nhà nào.
Nhưng các hộ dân vẫn hăng hái làm việc và vui vẻ đồng ý với sự sắp xếp phân chia của chính quyền địa phương.
Đạo của xã thì cũng phải bà con nhân dân cũng phải giúp đỡ nhau để dọn những bãi rác nó lấp bùi như này.
Thì cũng thu dọn để khôi phục để làm vụ đông. Thì hướng thì bây giờ cũng.

Và hàng nghìn mét mương thủy lợi, vùi lấp 110 hectare ruộng và hàng chục hectare thủy sản của người dân.
Là một xã thuần nông, vì vậy để sớm khôi phục lại diện tích ruộng đất hoa màu bị thiệt hại.
Xã Quang Kim đã chỉ đạo dồn toàn lực, bao gồm công an viên, dân quân, phụ nữ, thanh niên, nông dân.
Nhanh chóng tập trung thu dọn củi rác, đất đá, cây đổ trên các cánh đồng, bơm nước, vét núi, cấy dặm để khôi phục ruộng lúa.
Đối với những cánh đồng bị đất và phù sa vùi lấp dày hàng mét thì chuyển đổi từ ruộng cây lúa sang trồng cây hoa màu.
Tiến hành nạo vét và khử trùng các ao thủy sản, nhanh chóng đưa các con giống vào nuôi trồng.
Sau khi khôi phục nhà ở, đất dọn dẹp môi trường thì xã phải tiến hành khôi phục sản xuất bằng hai hướng.
Hướng trước mắt thì là đưa một số cây giống cây trồng vào để trồng.
Mặc dù có muộn muộn một chút thì cũng phải đưa cây trồng vào để khôi phục sản xuất.
Hướng thứ hai, sau khi hết vụ thì sẽ chuyển đổi mục đích sử dụng đất đối với một số cái diện tích không thể khôi phục lại được để trồng lúa.
Và một số cái ruộng mà có thể khôi phục trồng lúa được thì cho bà con nhân dân tiến hành sẽ san gạt lại mặt phẳng và tiến hành cấy vào vụ xuân sang năm.
Nhờ sự đồng lòng quyết tâm của chính quyền và nhân dân xã Quang Kim, những khó khăn và thiệt hại nặng nề trong trận lũ vừa qua đã được giảm đi phần nào.
Người dân thêm tin tưởng vào sự lãnh đạo của chính quyền, tích cực sản xuất, vươn lên từ những gì còn lại sau trận lũ.